cảm ơn các bạn đã theo dõi
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa cho biết kịp thời phát hiện bắt quả tang một người đàn ông điều khiển xe ô tô vận chuyển gần 1.500 bao thuốc lá nhập lậu. Trước đó khoảng 11 giờ 50 phút ngày 14 tháng 5, tại khu vực xã Lạc Cuối, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Tổ công tác thuộc lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng công an xã Lạc Cuối.
Tiến hành dừng xe ô tô do Nguyễn Trung Tính, chú thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long điều khiển để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có vận chuyển 1.490 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Scott và Hero.
Tại cơ quan công an, Tính khai nhận số thuốc lá lậu trên vận chuyển cho người khác từ huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Về giao tại huyện Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long. Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra, làm rõ.
Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết vừa bắt vụ vận chuyển gần 2 tạ sản phẩm động vật.
Không có giấy tờ chứng minh kiểm dịch sản phẩm động vật theo quy định.
Trước đó tại xã Tam Quan, huyện Tam Đảo, công an huyện Tam Đảo kiểm tra phát hiện xe ô tô do Cầm Văn Thức.
Chú ở huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội điều khiển, vận chuyển 187 kg sản phẩm động vật gà, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, không có giấy chứng nhận kiểm dịch động vật, sản phẩm động.
Công an huyện Tam Đảo đã tiến hành lập biên bản sự việc và phối hợp với các ngành chức năng.
Tổ chức tiêu hủy số hàng trên theo quy định. Thưa quý vị.
Thanh Hà là vùng trồng vải thiều lớn nhất của tỉnh Hải Dương, cùng với vải chính vụ dự kiến được thu hoạch vào tháng 6.
Thì hiện nay các loại vải sớm đang bắt đầu được thu hoạch với giá bán tại vườn cao hơn so với mọi năm.
Các loại giống vải sớm như vải u trắng trứng, vải u hồng, vải u trứng gai hay vải tàu lai đang cho thấy năng suất.
Cũng như hiệu quả kinh tế đối với người nông dân và thị trường tiêu thụ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Năm nay, vườn vải sớm nhà ông Việt dự kiến thu hoạch từ 6 đến 7 tấn, tăng hơn so với năm ngoái, chỉ đạt từ 4 đến 5 tấn. Giá thu mua cũng tăng lên.
Vì vậy theo tính toán, nếu trừ hết chi phí thì gia đình ông dự kiến thu được hơn 100 triệu đồng.
Năm nay thì khả năng so với mọi năm thì sẽ sản lượng sẽ nhiều hơn. Thế còn thì phụ thuộc vào giá cả như thế nào. Nếu mà giá mà nó như mọi năm thì bà con đây sẽ phấn khởi, sẽ được thu nhập nhiều hơn năm ngoái. Toàn xã Vĩnh Lập có
Hectare vải sớm với nhiều loại giống vải sớm được trồng theo tiêu chuẩn VietGAP. Trong đó.
Vải sớm U Hồng có diện tích lớn nhất, chiếm trên 75.
Vải tàu lai khoảng 15%.
Vải u trứng trắng chỉ chiếm từ 5 đến 7%.
Tuy nhiên, đây là giống vải có giá thành cao nhất bởi chất lượng vải dày cùi, ngọt, thơm và quả to.
Việc chăm sóc các loại giống vải sớm này cũng có nhiều điểm khác biệt so với giống vải chính vụ.
Thì năm nay là cái thời tiết là nó hơi dị thường một chút.
Là sang đầu tháng 2, cuối tháng 1 sang đầu tháng 2.
Cái thời gian là nó rét.

Cái thằng vải sớm ấy, cái thằng vải u trứng trắng ấy, là nó bị ảnh hưởng rất lớn dẫn đến cái sản lượng nó không được cao.
Vải ở cái khu vực vùng sản xuất VietGAP của chúng tôi là bắt đầu là sản xuất từ năm 2021, bắt đầu từ năm ngoái. Thì.
Thực tế ra đó là bà con ở trong vùng được cán bộ hướng dẫn tập huấn về cách chăm sóc phòng trừ sâu bệnh.
Thế cho nên là cái sản lượng này nó có tăng hơn.
Vải sớm năm nay đạt giá cao so với mùa vụ năm ngoái, với giá bán tùy từng loại giao động từ 40 đến 100 nghìn đồng một kg mua tại vườn.
Dự kiến năng suất đạt khoảng 2.000 tấn.
Công tác xúc tiến với các hướng tiêu thụ cũng đã được tính toán nhằm đảm bảo nguồn đầu ra ổn định.
Trong đó bước đầu đã xuất khẩu sang thị trường quốc tế.
Vải mà u trứng trắng đấy, nhưng trong đó là cái thị trường rất là thích cái vải này.
Trong thì năm nay là chúng tôi là có 15 hộ liên kết với nhau.
Diện tích của 15 hộ nó khoảng cỡ khoảng xấp xỉ 3 hectare.
Hiện tại là hôm mùng 10 tháng 5 vừa qua là công ty Rồng Đỏ là có về lấy của 15 hộ ông tôi là được 700 kg.
Hiện nay là 700 kg vải là đủ tiêu chuẩn xuất khẩu sang Mỹ.
Bà con tôi chỉ mong chờ nhất là.
Lãnh đạo cấp trên cố gắng là quan tâm mà để giúp đỡ cho bà con là tiêu thụ được cái sản lượng vải cho bà con.
Làm quá trình một năm quá vất vả để tiêu thụ được cái giá cả nó hợp lý.
Đỡ bà con đỡ bị ép giá mà lại được mùa mà mất giá thì bà con rất khổ.
Chỉ mong là cấp trên làm sao mà tìm được cái đầu ra cho bà con chúng tôi thì chúng tôi vô cùng phấn khởi.
Dự kiến vải chín sớm sẽ được thu hoạch trong tháng 5 và chuyển dần sang thu hoạch vải chính vụ vào tháng 6 tới đây. Theo nhận định chung của người nông dân thì năm nay năng suất các loại vải thiều sớm của Hải Dương gia tăng hơn so với vụ mùa năm ngoái.
Chất lượng cao hơn, giá thành cao hơn, vì vậy mà nguồn thu nhập của người nông dân sẽ ổn định hơn.
các nhận định chung của

chất lượng cao hơn giá thành cao hơn vì vậy mà nguồn thu nhập của người nông dân sẽ ổn định hơn

tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật